cảm ơn các bạn đã theo dõi
Chúng tôi điểm lại những hoạt động nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong tuần vừa qua. Tối mùng 3 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Bước đầu đã xác định được nguyên nhân gây ra vụ nổ xe taxi khiến hai người tử vong vào chiều cùng ngày.
Tại trung tâm thành phố này là do một đối tượng nghiện ma túy.
Bi quan về sức khỏe đã tự sát bằng mìn tự tạo.
Đối tượng tự sát gây ra vụ nổ xe taxi trên là Lê Thành, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ở khu Hoàng Thạch, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Đối tượng này từng có tiền án, tiền sự, bị nghiện ma túy, sức khỏe yếu.
Được cho tại ngoại để chữa bệnh. Do Thành bi quan về sức khỏe nên đã quyết định tự sát.
Ngay trong tối ngày 3 tháng 10, tại nhà riêng của Thành, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện bức thư tuyệt mệnh của Thành, đồng thời thu giữ được dây mìn.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 10 tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra một vụ nổ xe taxi khiến hai người tử vong.
Chiếc xe ô tô bị cháy nổ được cho là của hãng taxi Hoàng Minh, mang biển kiểm soát 14N.
Lái xe là Đặng Văn Trung, sinh năm 1987, trú tại tổ 83, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Và người khách đi trên xe taxi chính là đối tượng Lê Thành tự sát bằng mìn tự tạo nói trên đã tử vong tại chỗ.
Vụ nổ gây cháy cũng là một chiếc ô tô mang biển kiểm soát 14D 003.81 do anh Nguyễn Hữu Phúc.
Sinh năm 1975, trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả, vừa chạy tới nơi thì bị cháy theo.
May mắn, anh Phúc đã kịp thời mở cửa chạy thoát ra ngoài.
Nhằm không bỏ sót người lọt tội, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành dựng lại một phần hiện trường vụ phá rừng Pơ Mu gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo khai nhận, các đối tượng tham gia phá gỗ rừng pơ mu đã mua các đồ dùng cần thiết rồi được đối tượng Nguyễn Văn Quang dẫn đường.
Cắt rừng vào dựng lán trại ở cách đường tuần tra biên giới không xa với phương thức ngày làm đêm nghỉ để tiếp cận rừng gỗ pơ mu.
Khi đến bãi gỗ, các đối tượng dùng đinh đóng vào phần dưới của thân gỗ, sau đó dùng dây dù buộc chặt ngang hai vòng nửa phần trên của cây gỗ để kéo đi.
Bằng cách này, mỗi ngày các đối tượng vận chuyển được khoảng 1 đến 2 phách gỗ pơ mu khai thác trái phép từ hiện trường ra đến khu vực tập kết gỗ.
Với tiền công 1 triệu đồng trên một mét khối để đưa đi tiêu thụ.
Vụ phá rừng pơ mu tại khu vực vành đai biên giới huyện Nam Giang được xem là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Với hàng trăm mét khối gỗ pơ mu quý hiếm bị đốn hạ.
Sau khi thực nghiệm hiện trường vụ án, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục điều tra để sớm khởi tố vụ án, bảo vệ những cánh rừng gỗ pơ mu quý hiếm.
Ngày 3 tháng 10, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Nghệ An đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại tòa nhà Trung Đô Tower, thành phố Vinh, Nghệ An.
Tình huống giả định sự cố kỹ thuật làm đường ống dẫn ga bị rò rỉ gây ra cháy nổ.
Tại căn hộ số 406, tầng 4 tòa nhà Trung Đô Tower, nằm trên đường đại lộ Lenin, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, Nghệ An.
Vụ cháy nổ làm sập đổ một phần trần nhà và bao trùm toàn bộ căn hộ, có nguy cơ cháy lan sang các phòng bên cạnh và toàn bộ tòa nhà.
Thời điểm này có khoảng 500 người đang sinh hoạt, làm việc tại đây.
Ban quản lý tòa nhà đã chỉ đạo lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, sử dụng các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, do vụ nổ quá lớn đã tác động mạnh khiến cấu kiện xây dựng sụp đổ, làm 20 người ở tầng 4 bị thương và khoảng 200 người bị mắc kẹt lại bên trong.
Sau khi nhận được tin báo có sự cố cháy nổ, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Nghệ An đã khẩn trương điều động lực lượng.
Phương tiện của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 1 đến ngay hiện trường triển khai công tác trinh sát, nắm bắt tình hình, tổ chức hướng dẫn thoát nạn và chữa cháy.
Đây là cuộc diễn tập chữa cháy và cứu hộ cứu nạn quy mô lớn nhất trên địa bàn tỉnh Nghệ An từ trước đến nay, với 17 phương tiện chữa cháy dân dụng và hơn 150 cán bộ chiến sĩ tham gia cuộc diễn tập.
Thông tin ban đầu từ các nhân chứng cho biết, vào khoảng 10 giờ ngày 5 tháng 10, nghi can có pháp danh Thiện Huy, 21 tuổi, đang tu học tại chùa Biểu Quang.
nằm trên đường Lê Thị Hòa, quận Thủ Đức, có mâu thuẫn với sư thầy trong chùa.
Bất ngờ, nghi can chạy xuống nhà bếp lấy dao lao đến chém sư thầy bị trọng thương.
Nhiều người trong chùa đã đến can ngăn cũng bị người này dùng dao đâm chém loạn xạ gây thương tích.
Ngay sau đó, người dân và nhà chùa đã phối hợp để khống chế và bắt giữ đối tượng này, bàn giao cho cơ quan công an.
Vụ việc trên đã khiến nhiều nạn nhân bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó có một phụ nữ hơn 80 tuổi đã tử vong do vết thương quá nặng.
Hiện cơ quan công an đã phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Còn các nạn nhân đang được Bệnh viện quận Thủ Đức và Bệnh viện Quân đoàn 4 tích cực cứu chữa.
Ngày 5 tháng 10, tại khu vực phường 6 thành phố Tân An, dưới sự giám sát của các ngành chức năng.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh Long An đã tổ chức tiêu hủy gần 236 gói thuốc lá nhập lậu.
Do các lực lượng chức năng bắt tịch thu từ tháng 5 năm 2016 đến nay.
Theo Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An, Long An là một trong những địa bàn nóng.
Về hoạt động buôn lậu thuốc lá ngoại trong cả nước.
Tình hình hoạt động buôn lậu thuốc lá ngoại qua biên giới của tỉnh từ đầu năm đến nay.
Nhìn chung vẫn diễn ra phức tạp.
Các đối tượng buôn lậu thường xuyên sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Địa bàn có nhiều luồng tuyến buôn lậu hoạt động mạnh hiện nay thuộc huyện biên giới Đức Huệ.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, các lực lượng chức năng của tỉnh cũng đã bắt giữ, xử lý, tịch thu.
Gần 1,9 triệu gói thuốc lá nhập lậu.
Gần đây, nhiều người dân sinh sống trên địa bàn huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội bị rủ rê.
Lôi kéo vượt biên trái phép qua những đường mòn, lối mở biên giới để tìm kiếm công việc lao động.
Với hy vọng sẽ được đổi đời nhờ mức lương cao.
Tuy nhiên, ngoài việc vi phạm pháp luật trong quá trình lao động.
Nhiều người cũng đã tự rước họa vào thân, đối mặt với nhiều rủi ro hay những căn bệnh khó chữa.
Thực trạng này đang đặt ra những vấn đề cấp bách trong việc ngăn chặn, phòng ngừa tình trạng xuất cảnh lao động trái phép.
Vợ chồng anh Lò Văn Quý ở thôn Yên Sơn, xã Ba Vì, huyện Ba Vì có ba đứa con đang trong tuổi ăn học.
Hoàn cảnh khó khăn, đất sản xuất thì ít, nghề phụ không có.
Hai vợ chồng anh Quý tính đi lao động kiếm tiền để trang trải cuộc sống.
Qua lời mối lái, vợ chồng anh Quý được một người dẫn dắt đưa ra cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh.
Rồi xuống thuyền vượt biên trái phép sang bên kia biên giới, làm thuê cho một công ty chuyên về giày dép.
Ôm mộng đổi đời, lương cao.
Tuy nhiên, khi sang đến nơi, vợ chồng anh Quý hoàn toàn thất vọng. Tụi em đi thì có một trường hợp là cùng đi đợt với tụi em đấy, thì là vừa mới sang đấy làm được 2 tháng thì là như tụi em thì có vợ có chồng thì cũng.
Huyện Ba Vì có 31 xã và thị trấn.
Theo thống kê từ năm 2012 đến nay, số công dân sống trên địa bàn huyện xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm ăn.
Lên tới gần 1.200 người, chủ yếu bằng cách sử dụng giấy thông hành, hộ chiếu du lịch do các đối tượng cò đưa vượt biên qua sông.
Tại xã Ba Vì, nơi có tới 90% người dân là dân tộc Giao, hiện có tới gần 400 người sang Trung Quốc làm thuê.
Nguyên nhân của thực trạng này là do người dân xã Ba Vì thiếu đất sản xuất nghiêm trọng.
Bình quân diện tích trồng lúa chỉ đạt 50 đến 70 m2 một người.
Trong khi đó, việc tổ chức đào tạo nghề cho người dân tại đây cũng chưa phát huy được hiệu quả.
Hiện chỉ có khoảng 20% số người được học nghề tìm được việc làm.
Trong thời gian nhiều năm qua, một số năm qua thì cũng trên địa bàn huyện Ba Vì cũng rất là xuất hiện cái tình trạng mà dân xuất cảnh trái phép đi nước ngoài để làm ăn. Cái chủ phần đông thì lại tập trung vào đồng bào của một số xã miền núi. Do cái điều kiện ở đây thì một phần là do cái đời sống của bà con ở các xã miền núi cũng còn có khó khăn. Hai nữa là cũng nhận thức của bà con cũng còn nhiều cái hạn chế. Cái thứ ba nữa là cũng có cái hiện.
Tượng là một số trường hợp đã đi nước ngoài và về cũng rủ rê lôi kéo, do vậy mà cũng đã xuất hiện những trường hợp mà một số bà con cũng cho rằng đời sống của mình cũng chưa ổn định, do vậy là cũng đã đi xuất cảnh trái phép sang nước ngoài để làm ăn. Nhằm ngăn chặn tình trạng người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc, lực lượng công an huyện Ba Vì đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục nhân dân các quy định về pháp luật xuất nhập cảnh, chính sách xuất khẩu lao động, cảnh báo về những rủi ro có thể xảy ra với người lao động. So với đời sống hiện tại của bà con thì cũng có nhiều cái có thể chênh hơn một chút, thế nhưng lại thì cũng chưa mang đầy đủ những cái cũng ảnh hưởng rất.